Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng vừa phê duyệt đề án trục liên thông văn bản quốc gia.
Đề án nhằm cung cấp giải pháp tổng thể tích hợp, liên thông dữ liệu văn bản quản lý, điều hành của các bộ ngành địa phương.
Mục tiêu của đề án là giảm thời gian gửi nhận văn bản giữa các cơ quan trong hệ thống hành chính nhà nước.
Phấn đấu đến năm 2020, giảm 80% thời gian gửi nhận văn bản giữa các bộ ngành địa phương.
Đổi mới phương thức làm việc, hướng tới chính phủ không giấy tờ, tiết kiệm thời gian, chi phí.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả trong xử lý văn bản, công việc trên môi trường điện tử.
Đề án là tiền đề để xây dựng phát triển thành nền tảng tích hợp, chia sẻ dữ liệu quốc gia.
Tất cả các truy xuất vào kênh truyền dữ liệu đều phải được an toàn, dữ liệu phải bảo đảm toàn vẹn, bảo mật trên đường truyền.